Trong những ngày qua, cuộc sống người dân huyện đảo Lý Sơn bị xáo trộn, các hoạt động kinh doanh dịch vụ du lịch cũng gặp nhiều khó khăn do thiếu xăng dầu trầm trọng.
Mặc dù 30.000 lít xăng vừa được vận chuyển ra đảo để khắc phục tạm thời việc thiếu hụt nhiên liệu.
Thế nhưng nguy cơ thiếu hụt nguồn xăng trên đảo trong thời điểm các kỳ nghỉ lễ dài ngày dịp 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sắp tới. Sau nhiều ngày thiếu nhiên liệu, đại lý.
Xăng dầu này đã vận chuyển 30.000 lít xăng ra đảo Lý Sơn, cung ứng tạm thời cho người dân, đảm bảo các hoạt động cơ bản trên huyện đảo, nhưng chỉ có thể giải quyết tạm thời cho người dân khoảng một tuần lễ. Chở 30.000 lít xăng này ra 3 ngày nay rồi. Cho nên.

nhưng chỉ có thể giải quyết tạm thời cho người dân khoảng một tuần lễ
Xăng có đầy đủ để phục vụ. Xin được một lần biên phòng.
Nó nói mình thiếu giấy tờ không được đảm bảo, cho nên nó dân châu dân vận động không được chở nữa.
Lâu nay việc vận chuyển nhiên liệu xăng dầu từ đất liền ra đảo do các chủ đại lý cửa hàng xăng dầu tự thực hiện.
Phương tiện chủ yếu là tàu gỗ, tàu vận tải ra vào đảo.
Tuy nhiên, các phương tiện này không đảm bảo tiêu chuẩn quy định an toàn.
Chưa đủ điều kiện vận chuyển nhiên liệu, nguy cơ cháy nổ rất cao.
Vì vậy ngành chức năng không cho phép các phương tiện này đưa nhiên liệu xăng dầu ra đảo.
Việc dừng đột ngột khiến tình trạng thiếu hụt xăng dầu trên đảo.
Nhất là trong dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5 sắp đến.
nói chung công ty quản lý đồng tài xếp đi lượm với bây giờ mà người dùng đột ngột là không được không đúng
Nếu mà vậy thì phải cho tôi là biết trước mấy tháng trời tôi quyết tàu bè.
Chứ bây giờ mà không không cái cấm đột ngột vậy là xăng nó phải đứt thôi.
Về lâu dài thì huyện đã có văn bản là yêu cầu các chủ doanh nghiệp buôn bán xăng dầu trên địa bàn huyện.
Phải sớm khắc phục các khiếm khuyết trên ba phương tiện vận chuyển xăng ra từ đất liền ra đảo.
Cũng như là có cái kế hoạch lâu dài là phải đóng tàu mới để mà vận chuyển ra.
Tỉnh Quảng Ngãi đã chỉ đạo các ngành chức năng kiểm tra, rà soát tất cả các phương tiện vận tải hàng hóa.
Xăng dầu và tạm dừng hoạt động khi không đủ tiêu chuẩn quy định.
Việc này là cần thiết nhằm đảm bảo an toàn, không để xảy ra tai nạn cháy nổ đáng tiếc.
Tuy nhiên, ngày kỳ nghỉ lễ dài ngày sắp đến.
Tỉnh Quảng Ngãi cũng cần có phương án để cung ứng nhiên liệu cho người dân, doanh nghiệp kinh doanh.
Để không ảnh hưởng đến các dịch vụ du lịch, nhu cầu cao trong kỳ nghỉ lễ.